Tỷ lệ 10%. Trong khi đó, đồng bọn của Kiệt là Hà Hoàng Ân, Nguyễn Ngọc Hoàng dùng mã tấu chém trúng tai và tay của hai người bên nhóm của Linh, gây thương tích 20% và 11.
Đối tượng Nguyễn Thành Trung, chú xá Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre vừa bị công an tỉnh Bến Tre khởi tố, bắt tạm giam để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Thành Trung là nhân viên của một ngân hàng thương mại.
Chi nhánh tỉnh Bến Tre. Lợi dụng sự quen biết với nạn nhân, Trung đã vay 1,8 tỷ đồng của nạn nhân.
Với lý do là đáo hạn tiền vay cho khách hàng và thỏa thuận trong 3 ngày sẽ hoàn trả lại.
Tuy nhiên, Trung đã dùng số tiền này để đầu tư tiền ảo, đánh bạc online và trả nợ.
Khi đến hạn, Trung không có tiền để trả cho nạn nhân như thỏa thuận nên bị hại đã trình báo cơ quan công an.
Quá trình làm việc, Trung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
trong khi đó trung đã dùng số tiền này để đầu tư tiền ảo đánh bạc online và trả nợ
Đối tượng đang tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền dưới hình thức đánh bài tứ sắc.
Vừa bị công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp bắt quả tang.
Tại hiện trường và kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ số tiền trên 65 triệu đồng.
Bộ bài tứ sắc, các tăng vật liên quan đến nội dung mua bán số đề, cá cược bóng đá.
Qua làm việc có bốn đối tượng thừa nhận tham gia đánh bài tứ sắc.
Một đối tượng thừa nhận tham gia mua bán số lô đề, một đối tượng thừa nhận tham gia cá cược bóng đá.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.

Định truy nã đối với đối tượng Nông Thiên Vượng, sinh năm 1984, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Mai Đức Đạt, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ 2, phường Tân Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Phùng Thị Trung, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 18 đường Bắc Sơn.
Khu An Ninh, thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
cảnh sát điều tra bộ công an